Thì có thể là không có tiền làm lao động công ích, thì phải là chặt chẽ vô cùng thì mình mới là giải quyết được cái vấn đề về bài toán đô thị trong giai đoạn hiện nay. Chất thải rắn sau khi thu gom được đưa tới các cơ sở xử lý. Hiện tại trên toàn thành phố, 70% rác thải được xử lý bằng phương pháp chôn lấp. Trong đó có cả chất thải hữu cơ tự phân hủy lẫn chất thải trơ khó phân hủy. Công nghệ chôn lấp hiện nay đã là lạc hậu, chiếm diện tích đất đai.
Và chứa nhiều nguy cơ gây rò rỉ ô nhiễm nguồn nước, ô nhiễm không khí.
Theo kế hoạch, từ nay đến năm 2025, thành phố sẽ giảm tỷ lệ chôn lấp xuống còn 20%.
Điều đó có nghĩa thành phố sẽ áp dụng nhiều công nghệ xử lý tiên tiến.
Thì hiện giờ đối với cái lượng chất thải của thành phố Hồ Chí Minh thì đang có xu hướng tăng.
Và các cái chỉ tiêu quan trắc thì.
Đối với các cái hoạt động của bốn bãi chôn lấp mà theo cái chương trình quan trắc của hàng năm của bên mình.
Thì là có vài những cái chỉ tiêu về liên quan tới các cái thông số về mùi thì nó có cái diễn biến là tăng thôi.
Còn tất cả các chỉ tiêu khác thì vẫn nằm trong cái quy chuẩn cho phép.
Có thể là cái bước ban đầu thì Ủy ban Nhân dân thành phố thì trong cái giai đoạn đó.
Thì chỉ tiếp cận được những cái doanh nghiệp với những cái công nghệ.
Nó cũng còn là thô sơ, lạc hậu như chúng ta là đánh giá trong cái giai đoạn hiện nay.
Nhưng mà chúng ta sẽ thấy là mình phải đi theo cái sự là phát triển của thế giới.
Nếu mà bây giờ là không thể nói rằng là thôi đã ký hợp đồng một cái giai đoạn đó rồi.
Thì nó cũ thì cũng là xong cho qua cái giai đoạn đó.
Thì tôi nghĩ là nó không phải là cái sự mong đợi của người dân thành phố.
Đối với lại cái chính quyền thành phố thì lại là hiện nay là có những cái công nghệ.

Thì chúng ta phải là làm sao để buộc các là ràng buộc những cái là đơn vị thu mua xử lý rác thải.
Là phải theo cái công nghệ tiên tiến, cái tiến bộ của xã hội.
Một trong những phương pháp xử lý chất thải rắn tiên tiến hiện nay là công nghệ đốt plasma.
Công nghệ này xử lý được ở nhiệt độ cao tất cả các loại chất thải rắn, chất trơ.
Tạo thành xỉ và khí nóng.
Xỉ dùng để làm vật liệu xây dựng và khí nóng thu hồi để tạo hơi nước cho phát điện.
Công nghệ này sẽ giúp giảm tỷ lệ chôn lấp chất thải, không tốn diện tích đất đai.
Tuy nhiên lại cần một lượng vốn đầu tư ban đầu khá lớn.
Hy vọng đây sẽ là giải pháp để xử lý chất thải rắn cho thành phố trong tương lai.
Đây là một nhà máy sử dụng công nghệ mới so với các công nghệ khác hiện nay của thành phố.
Đó là công nghệ plasma.
Thì khác với những công nghệ khác thì công nghệ plasma thì sẽ sử dụng với lại nhiệt độ đốt rất.
Rất là cao, là khoảng từ 3.000 cho tới 7.000 độ C, và diện tích đất cần thì cũng ít hơn.
So với những công nghệ khác.
Ưu điểm của cái công nghệ này là có thể đốt được những cái chất thải trơ hoặc là những chất thải.
Có độ ẩm cao.
Sản phẩm tạo ra là gồm có hai cái, thứ nhất đó là xỉ và cái thứ hai đó là khí.
Thì đối với sỉ để làm vật liệu xây dựng, còn đối với những khí thì có thể được làm mát.
Được sử dụng là hơi nước và tạo ra thành nguồn điện.
Công nghệ đốt này sử dụng kinh phí rất là cao.
Dự án này đã được chủ trương thành phố đã được chấp thuận và được giao đất trong khu.
Liên hiệp Sản xuất Rắn Tây Bắc và đang trong những quá trình để triển khai để thực hiện.
Chúng tôi tập trung vào cái công nghệ đó là công nghệ đốt và có thu cái năng lượng.
Mà năng lượng đó là đấu nối và phát điện.
Rác thải công nghiệp thì chúng tôi cũng đốt và có thu khí ga.
Tất cả những cái vấn đề xử lý rác không phải là một cái đơn thuần mà xem đó như là.
Một cái nguồn nguyên liệu đầu vào để cho chúng ta tái tạo và tái sử dụng và gắn với cái phát triển kinh tế.
Đó là điều mà quan trọng nhất của thành phố chúng tôi.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trên đường phát triển thành một trung tâm kinh tế.
Văn hóa xã hội ở phía nam đất nước.
Tổng sản lượng GDP tăng hàng năm.
Cùng với đó là sự tăng dân số cơ học.
Để giải quyết bài toán tăng trưởng bền vững thì vấn đề giải quyết ô nhiễm môi trường.
Do rác thải phải đặt lên hàng đầu.
Cùng với các công tác khác như.
Lo nhà cửa, chăm sóc y tế, giáo dục, quy hoạch các khu dân cư.
Chúng ta cùng hy vọng một thành phố trong lành và phồn vinh sẽ thành hiện thực trong tương lai không.